Tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, đoàn công tác của Ban Nội chính Trung ương do đồng chí Phan Đình Trạc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc về tình hình triển khai.
Thực hiện công tác nội chính phòng chống tham nhũng với Ban Nội chính Tỉnh ủy Đồng Tháp.
Trong 8 tháng qua, tình hình nội chính trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp ổn định, không xảy ra vụ việc.
Vấn đề phát sinh phức tạp, điểm nóng. Số vụ án, vụ việc đều đạt với tỷ lệ khá cao.
Điều tra đạt 91%, truy tố đạt 92% và xét xử đạt 72,3%, không có án quá hạn, oan sai.
Giảm án tạm đình chỉ và trả hồ sơ để điều tra bổ sung. Đặc biệt trên địa bàn chưa để xảy ra vụ việc tham nhũng lớn.
Tuy nhiên, ở một vài địa phương, tiến độ giải quyết và công tác tham mưu, đề xuất xử lý một số vụ việc.
Có lúc còn chậm, chất lượng còn hạn chế, một số tội phạm có xu hướng tăng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị các cấp ủy cần tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo làm tốt công tác nắm tình hình, bóc gỡ, ngăn chặn, xử lý kịp thời các đối tượng tham gia tổ chức phản động.
Các hoạt động chống phá và hoạt động tụ tập gây rối kích động, biểu tình bạo loạn.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan tiến hành tố tụng với thanh tra, ban nội chính.
Trên tinh thần tham vấn liên ngành nhằm phát huy trí tuệ tập thể, nghiêm khắc xử lý các hành vi tham nhũng, lãng phí.